Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là những tin tức quốc tế cập nhật trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, xung đột lại tái diễn ở khu vực tranh chấp Nagorno-Karabakh.
Sau khi Armenia và Azerbaijan cáo buộc nhau nổ súng trong một cuộc đụng độ khiến 7 binh sĩ thiệt mạng.
Giới quan sát lo ngại vụ việc có thể sẽ phá vỡ thỏa thuận ngừng bắn mong manh tại Nagorno-Karabakh.
Bộ Quốc phòng Azerbaijan cho hay, ba binh sĩ nước này đã thiệt mạng trong một cuộc đụng độ gần hành lang Lachin đang tranh chấp.
Đây là con đường duy nhất đi qua lãnh thổ Azerbaijan và nối từ Armenia vào Nagorno-Karabakh.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Armenia thông báo 4 binh sĩ của họ đã thiệt mạng và 6 người khác bị thương trong giao tranh.
Quan hệ giữa Armenia và Azerbaijan căng thẳng liên quan tới kiểm soát khu vực Nagorno-Karabakh.
Khu vực này nằm sâu trong lãnh thổ phía tây nam của Azerbaijan.
Song có đa số dân cư là người gốc Armenia nên muốn sáp nhập vào nước này.
Kể từ năm 2008, Azerbaijan và Armenia đã tổ chức hàng chục cuộc gặp cấp cao để giải quyết vấn đề này.
Nhưng chưa tìm được biện pháp hòa giải phù hợp.
Trong khi đó, lực lượng cảnh sát vùng Bắc Ireland thuộc Anh đã phát hiện và vô hiệu hóa bốn vật thể nghi là bom ống tại thành phố Londonderry, miền Tây Bắc vùng này.
Vụ việc diễn ra trong bối cảnh an ninh tại Bắc Ireland đang được siết chặt để chuẩn bị cho chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Lực lượng cảnh sát cho biết các vật thể trên được phát hiện vào sáng ngày 11 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tại một nghĩa trang gần thành phố Londonderry trong khuôn khổ chiến dịch đảm bảo an toàn công cộng.
Việc phát hiện vật thể nghi là bom này diễn ra chỉ một ngày sau khi các vụ tấn công bằng bom xăng nhằm vào lực lượng cảnh sát trong cuộc tuần hành phản đối thỏa thuận thứ sáu tốt lành tại Londonderry.
đúng ngày kỷ niệm 25 năm văn kiện này được ký kết.
Đáng chú ý, vụ việc cũng diễn ra ngay trước thềm chuyến thăm Bắc Ireland của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Londonderry chỉ cách thủ phủ Belfast, nơi nhà lãnh đạo Mỹ hạ cánh, khoảng 110 km.
Hiện lực lượng cảnh sát đã được triển khai đông đảo tại trung tâm Belfast nhằm đảm bảo an ninh cho chuyến thăm của nhà lãnh đạo Mỹ.
Liên quan tới tình hình Ukraine, theo thông tin công bố trên trang web của Quốc hội nước này.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ký ban hành luật tăng chi tiêu quốc phòng thêm 14,6 tỷ đô la Mỹ, mức tăng kỷ lục.
Luật mới bắt đầu có hiệu lực từ ngày 13 tháng.
Trước đó, Ukraine lên kế hoạch chi tiêu ngân sách năm 2023.
Ở mức 2.600 tỷ hryvnia, tương đương với 71,1 tỷ usd.
Trong đó hơn 31,2 tỷ đô la Mỹ sẽ được phân bổ cho các nhu cầu an ninh và quân sự.
Chiếm 43% tổng chi tiêu, tương đương 18,2% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Đồng thời chi tiêu cho Bộ Quốc phòng đã tăng hơn 6,4 lần so với năm ngoái.
Bộ Tài chính Ukraine có kế hoạch hỗ trợ ngân sách bằng các khoản vay trong và ngoài nước.
cũng như nguồn thu từ các khoản vé trong và ngoài nước

Từ đầu năm đến nay, Ukraine đã nhận được tổng cộng 4,5 tỷ euro.
Tương đương với 4,9 tỷ đô la Mỹ viện trợ trực tiếp từ Liên minh châu EU.
Mỹ và NATO cũng liên tục công bố các gói viện trợ vũ khí mới cho Kiev.
Quốc hội Thụy Sĩ ngày 11 tháng 4 đã có phiên tranh luận gay gắt về sự sụp đổ của Credit Suisse.
Cũng như sự thất bại của các quy định vốn có mục đích để ngăn chặn một ngân hàng lớn như vậy rơi vào bất ổn.
Tại phiên họp bất thường này, Tổng thống Thụy Sĩ Alain Berset đã bảo vệ thương vụ sáp nhập giữa UBS và Credit Suisse.
Khẳng định vụ phá sản của ngân hàng lớn thứ hai Thụy Sĩ sẽ tạo ra một thảm họa tài chính cũng như danh tiếng của đất nước.
Tuy nhiên, các nghị sĩ đã chỉ trích việc chính phủ của Tổng thống Berset đã nhanh chóng đạt được thỏa thuận hôm 19 tháng 3 ở hậu trường.
Bỏ qua vai trò của Quốc hội.
Mặc dù vậy, bất chấp những chỉ trích này, Thượng viện Thụy Sĩ đã bỏ phiếu phê duyệt hồi tố khoản bảo lãnh tài chính.
Trị giá 109 tỷ franc Thụy Sĩ, với 29 trên 46 thành viên Hội đồng Liên bang thông qua biện pháp trên.
Trong khi đó, phiên tranh luận tại Hạ viện diễn ra sau đó rất căng thẳng, kéo dài trong nhiều giờ và kết thúc vào lúc gần nửa đêm.
Với tỷ lệ 102 phiếu chống và 71 phiếu thuận.
Tuy nhiên, cuộc bỏ phiếu này hầu như chỉ mang tính biểu tượng do các khoản đảm bảo đã được chính phủ chi trả và không thể ngăn.
Và Palestine vẫn không có dấu hiệu lắng dịu.
Căng thẳng đặc biệt gia tăng tại thánh địa Jerusalem.
Trong bối cảnh tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo và lễ quá hải của người Do Thái cùng diễn ra.
Hiện chính Israel đã tuyên bố tạm dừng các chuyến thăm của người Do Thái và khách du lịch không theo đạo Hồi tới khu vực này.
Các chuyến thăm của những người không theo đạo Hồi tới khu vực phức hợp đền thờ Hồi giáo Al-Aqsa.
Còn gọi là núi đền, sẽ bị dừng lại cho đến khi kết thúc tháng lễ Ramadan, dự kiến vào khoảng ngày 20 tháng 4.
căng thẳng giữa israel và palestine
Palestine đã gia tăng với các cuộc tấn công thường xuyên ở khu bờ Tây, khiến hàng chục người thiệt mạng.
Tuần trước, một cuộc đột kích của cảnh sát Israel vào đền Al-Aqsa đã kích hoạt các cuộc tấn công bằng tên lửa từ Gaza, miền nam Liban và Syria.
Khiến Israel không kích và pháo kích đáp trả.
Ngày 11 tháng 4, quân đội Israel cho hay.
Hai tay súng Palestine đã nổ súng từ một chiếc xe vào một chốt quân sự trước khi binh lính bắn trả và hạ gục các đối tượng.
Gần khu định cư Elomore, phía đông thành phố Nablus, khu vực thường xuyên xảy ra đụng độ.
Bộ Y tế Palestine xác nhận.
Hai trường hợp đã tử vong.
Thưa quý vị, bỏ chất cấm vào nước uống và tặng miễn phí cho học sinh bên ngoài các trường luyện thi.
Sau đó tống tiền gia đình của các học sinh trung học.
Đây là thủ đoạn gây rúng động dư luận của một nhóm tội phạm Hàn Quốc mới được phơi bày ra ánh sáng.
Khi 7 học sinh uống nước giải khát miễn phí cho kết quả dương tính khi xét nghiệm chất cấm.
Với lời quảng cáo giúp tăng cường trí nhớ và sức tập trung.
Các nhà chức trách sau đó đã phát hiện loại đồ uống này bị pha ma túy đá.
Methamphetamine và thuốc lắc.
Nhân chứng cho biết bốn nghi phạm mặc trang phục như nhân viên bán hàng.
Đã phân phát đồ uống có tẩm ma túy vào ngày 3 tháng.
Trên đường phố Daechi-dong, một quận được biết đến là thánh địa luyện thi.
Theo cơ quan điều tra, những người phát đồ uống đã hỏi các học sinh về thông tin liên lạc của phụ huynh.
Sau đó đường dây ma túy này đã liên lạc và tống tiền các cha mẹ.
Khoản tiền 100 triệu won với lời đe dọa báo cáo con cái của họ với cảnh sát về tội sử dụng ma túy.
Theo cảnh sát, bốn nghi phạm.
Phát đồ uống khai rằng họ không biết đồ uống này tẩm ma túy.
Và họ chỉ là nhân viên bán thời gian tìm công việc làm trên mạng.
Trong khi hai nghi phạm khác đã bị giam giữ và hai nghi phạm đang bị truy bắt.
Đây không phải là đầu tiên các học sinh ở khu phố giàu có này trở thành đối tượng của các nhóm tội phạm ma túy.
Theo các diễn đàn trực tuyến, những vụ việc tương tự đã từng xảy ra trong quá khứ.
Nhắm mục tiêu vào các học sinh ở Gangnam với tư cách là khách mua ma túy trong tương lai.
Giám đốc điều hành của công ty công nghệ Google, ông Sundar Pichai cho biết.
Google dự kiến sẽ bổ sung tính năng đàm thoại dựa trên trí tuệ nhân tạo AI và công cụ tìm kiếm của công ty.
Theo ông Sundar Pichai, những tiến bộ trong công nghệ AI sẽ giúp tăng khả năng trả lời của Google.
Ngay cả đối với những câu hỏi phức tạp nhất với thời gian ngắn hơn và có độ chính xác cao hơn.
Tuy nhiên, giám đốc điều hành Sundar Pichai không tiết lộ khi nào tính năng này sẽ được bổ sung trên công cụ tìm kiếm của Google.
Liên quan tới sự phát triển ngày càng rộng của các công cụ AI.
Cơ quan không gian mạng của Trung Quốc CAC đã công bố dự thảo quy định về quản lý các dịch vụ AI tạo sinh.
Trong đó yêu cầu các công ty gửi các đánh giá an ninh cho chính quyền trước khi đưa dịch vụ ra thị trường.
Quy định trên được đưa ra trong bối cảnh chính phủ một số nước đang xem xét các biện pháp.
Nhằm giảm thiểu nguy cơ liên quan đến công nghệ mới nổi này.
các bệnh tự kỷ
Quý vị, cuộc chiến với căn bệnh tự kỷ.
Thường kéo dài và gian nan nên phát hiện càng sớm thì khả năng khắc phục sẽ có kết quả cao hơn.
Khi đó trẻ càng có nhiều cơ hội hòa nhập với cộng đồng, tự lập trong cuộc sống.
Đã có nhiều phương pháp trị liệu cho trẻ tự kỷ.
Trong đó, phương pháp cưỡi ngựa đã được áp dụng vào thực tế và đem lại hiệu quả đáng mong đợi.
Mời quý vị cùng tìm hiểu rõ hơn về phương pháp này trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Vào một ngày đẹp trời, Victor Liu, 14 tuổi, leo lên yên một con ngựa lông đen tại câu lạc bộ cưỡi ngựa ở Bắc Kinh để bắt đầu buổi tập tiếp theo với môn thể thao đã làm thay đổi cuộc đời cậu. Victor là một trong nhiều thiếu niên mắc chứng tự kỷ ở Trung Quốc, lâu nay phải đối
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
hãy đăng ký kênh để nhận thêm nhiều thông tin
Cưỡi ngựa hay còn được gọi là liệu pháp hippotherapy.
Đã được kiểm chứng là một phần trong điều trị bệnh tự kỷ cho trẻ.
Nếu được trải nghiệm hay chuyển động cùng ngựa.
Trẻ sẽ được cải thiện về sức khỏe, thể chất lẫn tinh thần.
Có nhận thức tốt hơn về cơ thể trong không gian rộng hơn.
Bạn không cần phải sử dụng ngôn ngữ quá nhiều khi tiếp xúc với ngựa.
Chỉ cần gõ nhẹ chân hoặc nói nhẹ nhàng thì ngựa sẽ bắt đầu di chuyển.
Do đó, với trẻ tự kỷ là đối tượng vốn gặp khó khăn trong giao tiếp.
Phương pháp học cưỡi ngựa sẽ có lợi cho các em.
Bởi ngôn ngữ khi tham gia lớp học này rất đơn giản.
Phù hợp với khả năng nhận thức của các em.
Được thành lập vào năm 2009.
Hobbs hoạt động với phương châm mang lại lợi ích cho các cá nhân có nhu cầu đặc biệt.
Thông qua các hoạt động và liệu pháp hỗ trợ trị liệu với ngựa.
Tại trung tâm cưỡi ngựa của Hope.
Ngựa và người gắn bó với nhau một cách tự nhiên như những người bạn thân thiết.
Cả không gian luôn rộn ràng tiếng vó ngựa và tiếng nói cười vui vẻ.
Trong quá trình học.
Học viên cũng phải tương tác nhiều hơn với huấn luyện viên và tình nguyện viên.
Điều này sẽ giúp họ cải thiện khả năng hòa đồng và giao tiếp một cách tự nhiên.
Victor được các tình nguyện viên hướng dẫn cưỡi ngựa và đi dạo vòng tròn quanh sân.
Cháu phải học cách điều khiển ngựa và giữ thăng bằng.
Sau khi hoàn thành thử thách.
Cháu được trao huy chương và thằng bé thực sự rất hạnh phúc.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới,
Ước tính trên toàn thế giới, cứ 160 người thì có một người tự kỷ.
Nếu không được can thiệp sớm đúng phương pháp.
Vấn đề tự kỷ có thể làm cho trẻ chịu những hệ quả rất nặng nề.
Như không nói được, không giao tiếp được, không tự phục vụ bản thân được suốt cuộc đời.
Ngày 2 tháng 4 năm 2008 là ngày nhận thức về tự kỷ thế giới đầu tiên được Liên Hợp Quốc đặt ra.
Nhằm thúc đẩy sự hỗ trợ hòa nhập trên phạm vi toàn cầu đối với người mắc chứng tự kỷ.
Kể từ đó đến nay, nhiều sáng kiến và giải pháp mới được phát triển.
Để điều trị cho những người mắc các bệnh về thể chất hoặc tinh thần.
Trong đó có trị liệu cưỡi ngựa.
Phương pháp này đang được áp dụng ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong đó có Trung Quốc, Ai Cập, Mỹ và cả Việt Nam.
Một lãnh đạo của Hope cho biết tổ chức này sẽ mở rộng thêm quy mô hoạt động.
Để phục vụ nhiều trẻ em và thanh niên mắc chứng tự kỷ hơn.
Khi số lượng này đang không ngừng tăng lên.